Tin vui đối với những người hâm mộ bóng đá vào khoảng 9 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, ngày 10 tháng 2.
Chuyến bay chở tuyển nữ Việt Nam đã hạ cánh ở sân bay Nội Bài.
Sau khi xuống sân bay thì đại diện Liên đoàn bóng đá Việt Nam, nhiều người hâm mộ và phóng viên báo đài.
Đã có mặt để chào đón đội tuyển nữ trở về.
Việc đội tuyển nữ Việt Nam đoạt vé dự World Cup 2023 là thành tựu đáng khâm phục.
Vào ngày 9 tháng 2, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng nhất cho đội tuyển bóng đá nữ quốc gia, huấn luyện viên trưởng Mai Đức Chung.
Các cầu thủ đã lập thành tích xuất sắc đưa đội tuyển bóng đá nữ lần đầu tiên trong lịch sử.
Tham dự vòng chung kết giải vô địch bóng đá nữ thế giới World Cup 2023 là Trương Thị Kiều.
Huỳnh Như và Nguyễn Thị Tuyết Dung được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng nhì.
Huân chương lao động hạng ba được Chủ tịch nước tặng cho các vận động viên Thái Thị Thảo.
Nguyễn Thị Bích Thủy, Trần Thị Kim Thanh và Phạm Hải Yến.
Sau lễ đón tiếp trọng thể tại sân bay Nội Bài, đội tuyển nữ Việt Nam sẽ được đưa về khách sạn Grand Plaza.
Vào 17 giờ cùng ngày thì đội tuyển sẽ vinh dự được Thủ tướng Phạm Minh Chính đón tiếp tại Văn phòng Chính phủ.